Công an tỉnh phân công 3 đồng chí phó giám đốc đến trực tiếp chỉ đạo tại hiện trường, điều 3 xe chữa cháy và huy động 160 chiến sĩ ở các phòng ban.
Công an huyện Mai Châu phối hợp với các lực lượng chức năng kịp thời tổ chức công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người bị nạn đi cấp cứu, tổ chức chữa cháy, điều tiết phân luồng giao thông, tổ chức khám nghiệm hiện trường, tử thi và khắc phục hậu quả.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn đã làm 23 người bị thương đang cấp cứu điều trị tại các bệnh viện, 3 người tử vong tại chỗ gồm phụ xe bồn chở nhựa đường lỏng, hai hành khách đi trên xe ô tô 29 chỗ ngồi.
Ngoài ra, xe khách 29 chỗ bị cháy rụi, xe bồn hư hỏng nặng.
Giờ thì bệnh viện tiếp nhận là 14 bệnh nhân đưa vào đây, trong đó xe bệnh viện là chuyên chở 4 người.
Và tất cả các bệnh nhân vào đây thì bệnh viện đã chuẩn bị một cách hết sức chu đáo.
Tất cả đội ngũ bác sĩ của bệnh viện huy động toàn bộ y tá và điều dưỡng để cấp cứu 14 bệnh nhân và tất cả là phân loại những bệnh nhân nào nặng và mức độ tổn thương ra sao để tiến hành xử lý cấp cứu.
Thì đến bây giờ thì cơ bản là đã cấp cứu bệnh nhân đã ổn định, còn hai bệnh nhân đang ở trong tình trạng là cũng rất nặng.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh và lãnh đạo Công an tỉnh đã đến hiện trường chỉ đạo giải quyết, động viên, thăm hỏi sức khỏe và trấn an tinh thần cho các nạn nhân đang điều trị tại các bệnh viện, hỗ trợ mỗi người bị thương 1 triệu đồng.
Với sự nỗ lực của các lực lượng chức năng, đến 22 giờ 45 phút cùng ngày, giao thông trên tuyến đã hoạt động trở lại bình thường.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do xe ô tô đầu kéo mất lái, chiếm đường xe ngược chiều dẫn đến tai nạn. Ngày 14 tháng 3.
Tiêu xài. Thời gian qua tại Nghệ An đã xảy ra nhiều vụ việc tương tự gây hoang mang lo lắng trong nhân dân.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt được các đối tượng gây án.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An nhận thấy thời gian gần đây, đối tượng Đặng Hồng Anh, sinh năm 1979.
Trú tại xóm 7 xã Tân Thành, huyện Yên Thành, là đối tượng hình sự đang chờ xét xử về tội đánh bạc.
Có nhiều biểu hiện kinh tế bất minh.
Thường xuyên thay đổi xe ô tô trong khoảng thời gian ngắn.
Tiếp đó nhận được đơn trình báo của một số cơ sở kinh doanh cho thuê xe tự lái về việc có một số đối tượng thuê xe nhưng quá thời hạn hợp đồng vẫn không trả xe.
Xác định đây có thể là hành vi thuê xe tự lái rồi chiếm đoạt, nên ban chuyên án được xác lập để đấu tranh làm rõ. Xét thấy đây là một cái thủ đoạn lừa đảo chuyên nghiệp mà có tài sản có.
Giá trị lớn, cho nên đội 5 đã báo cáo với lãnh đạo đơn vị, báo cáo ban giám đốc thành lập chuyên án mang bí số là 316LX để đấu tranh triệt xóa và thu hồi tài sản cho nhân dân.
Qua điều tra, ban chuyên án xác định thêm đối tượng Nguyễn Duy Đông, trú tại xóm 8 xã Tân Thành, huyện Yên Thành, là đối tượng có mối quan hệ với Đặng Hồng Anh và cũng có những biểu hiện bất minh tương tự.
Ngày 9 tháng 3, sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Ban chuyên án đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Hồng Anh và Nguyễn Duy Đông khi hai đối tượng đang điều khiển xe ô tô trên đường từ huyện Diễn Châu vào thành phố Vinh.
Khám xét trên xe, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều đăng ký giả xe ô tô các loại. Hai đối tượng khai nhận đây là xe thuê đang trên đường mang vào thành phố Vinh để cầm.
ngày chín tháng ba sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ ban chuyên án đã tiến hành bắt khẩn cấp đặng hồng anh và nguyễn duy đông khi hai đối tượng đang điều khiển xe ô tô các loại
ngày chín tháng ba sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chức năng phát hiện thu giữ nhiều đăng ký giả xe ô tô các loại
Qua lời khai của Đặng Hồng Anh và Nguyễn Duy Đông, lực lượng công an tiến hành bắt giữ Phạm Thế Anh, trú tại xóm 14, xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, là thợ in ấn quảng cáo, đã thực hiện hành vi làm giả đăng ký xe ô tô.

Ngoài ra, các đối tượng còn áp dụng thủ đoạn mua xe ô tô trả góp, sau đó làm giả đăng ký xe rồi mang đi bán hoặc cầm cố.
Các đối tượng khai. Chiều thì trời khô ráo, do vậy mà nền nhiệt cũng sẽ có xu hướng thấp hơn so với bộ phận phía Tây.
Cụ thể nhiệt độ ngày đêm là từ 16 đến 26 độ. Thời tiết rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh của người dân tại nơi đây.
Hệ thống gió đông bắc ảnh hưởng đến dải đất miền Trung hoạt động yếu nên chủ yếu mưa phùn và sương mù chỉ còn tập trung tại các tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Về đêm và sáng trong ngày 16 đến ngày 17. Từ ngày 18 trở đi, thời tiết tốt dần lên.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế thì phổ biến ít mưa, trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 30 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ ngày 16 và ngày 17, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trời phổ biến nhiều mây.
Có mưa nhỏ ở vài nơi. Sau đó khả năng đến ngày 18 thì sẽ chấm dứt, nên nhiệt độ trong ngày sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh còn lại từ Ninh Thuận trở vào cho đến Bình Thuận thì thời tiết ổn định, không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới, phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều thì nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ sẽ tăng lên cao, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ là từ 19 đến 35 độ.
Nam Bộ, thời tiết cũng chưa có gì thay đổi đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới thì không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm xuống thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nhiệt độ vẫn khá cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng các tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ thì vẫn còn có nơi xảy ra nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ.
Bản tin 113 online cập nhật xin được tạm dừng tại đây.